Thưa quý vị các bạn, thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Tính đến 17 giờ chiều ngày hôm qua, thì Việt Nam đã có 5 bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị cách ly tại các cơ sở y tế.
Cụ thể là nữ bệnh nhân 26 tuổi, địa chỉ ở phố Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội.
Du lịch châu Âu về nước xét nghiệm dương tính với COVID-19 vào tối ngày 6 tháng 3.
Và hiện nay nữ bệnh nhân này đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đây cũng là ca nhiễm COVID-19 thứ 17 tại Việt Nam và là ca nhiễm đầu tiên tại Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm qua, Bộ Y tế đã công bố ca nhiễm COVID-19 thứ 18 tại Việt Nam.
Đó là một bệnh nhân trở về từ Hàn Quốc, bệnh nhân 27 tuổi quê ở Thái Bình.
Đến Daegu, Hàn Quốc vào ngày 17 tháng 2 năm 2020.
Trở về Việt Nam trên chuyến bay VG981 từ Busan đến Vân Đồn vào ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Sau khi nhập cảnh Việt Nam, bệnh nhân đã.
Được cách ly tập trung, được lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tiếp đó cho đến 17 giờ chiều ngày hôm qua thì Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thông báo.
Đã phát hiện thêm 3 ca mắc COVID-19 trong số những người đã có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 17.
Đó là bác ruột của bệnh nhân và là lái xe riêng của gia đình.
Và một nam giới 61 tuổi ở Hà Nội là người đã ngồi gần hàng ghế trên chuyến bay với bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 17.
Hiện các địa phương đang khẩn trương xác minh và cách ly những hành khách đi cùng chuyến bay với bệnh nhân mắc COVID-19 trở về từ Anh này.
Cũng trong ngày hôm qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Liên quan đến trường hợp nữ bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2 mới được phát hiện ở Hà Nội.
Ngày 6 tháng 3 sau khi đi du lịch ở một số nước châu Âu.
Bộ Ngoại giao đã thông báo cho các đại sứ quán Pháp, Italia và Anh tại Hà Nội.
Chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Paris, London và Rome.
Đổi với các cơ quan chức năng liên quan của nước sở tại về lịch sử di chuyển và địa chỉ tạm trú của bệnh nhân khi ở Anh.
Đồng thời thông báo cho các nước có công dân đi cùng chuyến bay để tiến hành các biện pháp xử lý phù hợp.
Nỗ lực tối đa ngăn ngừa sự lây lan trong cộng đồng.
Việt Nam sẽ tiếp tục và thường xuyên chia sẻ thông tin và phối hợp với các nước, các tổ chức quốc tế và các đối tác liên quan.
Trong phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Sau khi phát hiện một tàu du lịch chở 14 hành khách.
Trong đó có 4 người bay cùng với chuyến với ca nhiễm COVID-19 thứ 17.
Cơ quan chức năng đã buộc phải đưa số khách này đi cách ly y tế.
Trước đó vào trưa ngày 7 tháng 3 tại cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Sở Y tế Quảng Ninh đã tổ chức đón 14 trường hợp từ một tàu du lịch nghỉ đêm trên vịnh.
Trong đó có 4 trường hợp đi chung chuyến bay với ca nhiễm covid thứ 19.
Covid 19 thứ 17 tại Việt Nam.
Con tàu chở 14 hành khách này không vào bờ mà neo đậu trên Vịnh Hạ Long.
Sau khi lên bờ, toàn bộ 14 hành khách trên được bố trí cách ly tại cơ sở cách ly.
Thuộc địa bàn thành phố Hạ Long. Ngành y tế cũng tiến hành lấy mẫu đi xét nghiệm COVID-19.
Thông tin về việc 195 người dân đang bị cách ly tại phố Trúc Bạch.
Ubnd quận Ba Đình Hà Nội đã cung cấp nhu yếu phẩm đợt 1.
Gồm gạo, các loại thịt lợn, da cầm, bò, muối ăn, rau củ, mì ăn liền, nước uống hay mì gói.
Cháo ăn liền cùng với nhiều.
Trứng và dầu ăn.
Việc cấp phát vừa được hoàn thành vào lúc 16 h 30 vào chiều ngày hôm qua 7 tháng 3.
Nhu yếu phẩm cấp phát đợt 1 đảm bảo cho người dân sử dụng đủ trong 3 ngày.
Chủ tịch Ubnd quận Ba Đình cho biết việc cung cấp nhu yếu phẩm.
Được các lực lượng chức năng thực hiện cấp phát cho từng hộ gia đình.
Đang bị cách ly đảm bảo an toàn chính xác.
Đồng thời chuẩn bị cả phương án khi nhu cầu sử dụng nhu yếu phẩm của người dân.
Tăng đến 50.
Vẫn sẵn sàng cấp phát.
Ubnd quận Ba Đình đã lên kế hoạch cung cấp khi có bệnh dịch xảy ra.
Theo đó thì các mặt hàng nhu yếu phẩm đã được định lượng trên số dân.
Trên cơ sở thống kê các cửa hàng, chợ, trung tâm thương mại.
Có thể cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm cho người dân trong thời gian dài.